Nhận lời mời của Đại tướng Chakthip Chaijinda, Tổng tư lệnh Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Công an dẫn đầu. Thăm Vương quốc Thái Lan.
Và dự đối thoại cấp cao lần thứ nhất giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 12.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Prayut đánh giá cao chuyến thăm Vương quốc Thái Lan.
Và dự đối thoại cấp cao lần thứ nhất giữa Bộ Công an Việt Nam với Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan.
Của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng trước sự phát triển quan hệ đối tác chiến lược giữa Thái Lan và Việt Nam trong thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn Thủ tướng Prayuth tạo điều kiện.
Chỉ đạo lực lượng cảnh sát Hoàng gia Thái Lan thúc đẩy quan hệ hợp tác có hiệu quả với Bộ Công an Việt Nam.
Tại đối thoại này, hai bên sẽ trao đổi sâu rộng những vấn đề liên quan đến hợp tác giữa lực lượng công an Việt Nam.
Với cảnh sát Hoàng gia Thái Lan, nhất là trao đổi thông tin tình hình quốc tế, khu vực mà cả hai bên cùng quan tâm.
Hợp tác phòng chống tội phạm quốc gia, tội phạm ma túy, tội phạm môi trường.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã dự lễ công bố các đường bay giữa Việt Nam và Thái Lan của hãng hàng không Vietjet.